Bộ Giao thông Vận tải vừa chính thức có văn bản đề xuất Bộ Tài chính miễn giảm phí bảo trì đường bộ cho các phương tiện vận tải.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trong các tháng 3, tháng 4, tháng 5 và 6 tới với nhiều mức giảm khác nhau.
Đối với vận tải hành khách, tháng 3 vẫn diễn ra bình thường, nhưng do tâm lý sợ lây nhiễm nên nhu cầu đi lại của người dân bị hạn chế.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm 30% phí bảo trì đường bộ.
Trong tháng 4, toàn bộ hoạt động vận tải hành khách phải dừng hoạt động, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm 100% phí bảo trì đường bộ.
Trong tháng 5, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất mức giảm cho tháng này là 50% phí bảo trì đường bộ.
Để hỗ trợ cho các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách được bình ổn hoạt động sản xuất và khắc phục những khó khăn bởi dịch COVID-19.
Tháng 6 tới đây, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm 15% phí bảo trì đường bộ.
Trên cơ sở đề xuất của Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam để hỗ trợ cho các doanh nghiệp vận tải chịu ảnh hưởng trong thời gian dịch bệnh COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất gửi Bộ Tài chính xem xét, chấp thuận phương án giảm phí bảo trì đường bộ theo thẩm quyền.
Và có hình thức giảm phí cho từng đối tượng được hưởng theo hình thức khấu trừ vào kỳ đăng kiểm tiếp theo.